Tại nhà máy xi măng Yên Bái trên địa bàn thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình vừa xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ ngày hôm nay, trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Đã xảy ra sự cố khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt tại nhà máy xi măng này, khẩn trương đưa người bị thương đi cấp cứu.
Tiến hành phong tỏa hiện trường, khám nghiệm để phục vụ công tác điều tra.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được danh tính của 7 người tử vong đều trú tại huyện Yên Bình.
Trong ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, có một người chưa xác định được danh tính.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.